Sáng ngày 14 tháng 10, tiếp tục phiên họp thứ 49 dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến các báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 10 của Quốc hội.
Kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9 của Quốc hội.
Kết quả tiếp công dân, tiếp nhận xử lý đơn thư của công dân và kết quả giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội trong năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự phiên họp.
Trong báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cử tri và nhân dân bên cạnh việc đánh giá cao Quốc hội, Chính phủ, các ngành các cấp đã quyết liệt phòng chống dịch hiệu quả.
Cử tri cũng phản ánh việc triển khai thực hiện gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng cho các nhóm đối tượng bị tác động của dịch COVID-19 thời gian qua còn chậm.
Cử tri và nhân dân cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế, các cơ quan chức năng xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong việc mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Góp ý cho báo cáo của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại phiên họp, các đại biểu cho rằng cần bổ sung thêm về vấn đề cử tri nêu ra về sách giáo khoa lớp 1 đang được dư luận quan tâm trong thời gian gần đây.